Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn vừa chuyển toàn bộ hồ sơ vụ án mua bán trẻ em cho cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Vào ngày 1 tháng 12 năm 2015, Bàn Văn An đã nhờ Nông Văn Vi, trú tại xã Tân Tiến, huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn, bán con trai mình sinh năm 2013 sang Trung Quốc.
Sau đó, An cùng Vi sang Trung Quốc thì có hai người, một nam một nữ hỏi mua con trai của An với giá là 8.000 nhân dân tệ.
Do thấy họ trả giá rẻ nên An không bán con nữa rồi quay trở lại Việt Nam thì bị lực lượng công an phối hợp với biên phòng Pò Mã bắt giữ.
Tại cơ quan chức năng, Bàn Văn An và Nông Văn Vi đã khai nhận toàn bộ hành vi mua bán.